Nhờ triển khai tốt công tác chuẩn bị cho dịp nghỉ lễ Tết Nguyên đán, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Đà Nẵng đã bảo đảm tốt công tác giữ gìn an toàn giao thông trên địa bàn, đặc biệt không để xảy ra tai nạn nghiêm trọng trong những ngày vừa qua.
Theo thông tin từ Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng cho biết, từ ngày 14 đến ngày 19 tháng 2, tức từ ngày 30 tháng Chạp năm Đinh Dậu đến mùng 4 Tết Mậu Tuất.
Trên địa bàn thành phố chỉ xảy ra một số vụ va chạm nhẹ, chủ yếu tự người dân thỏa thuận giải quyết với nhau.
Hai vụ việc được lực lượng chức năng xử lý không gây thiệt hại về người và tài sản.
Trong 2 ngày nghỉ lễ cuối cùng, dự báo lượng người trở lại thành phố làm việc sẽ rất đông.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Đà Nẵng đã có phương án tăng cường lực lượng tuần tra trên toàn tuyến, bố trí tại các chốt trạm có thể xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ.
Tăng cường kiểm tra kiểm soát các phương tiện, đặc biệt là xe khách.
Nhìn chung tại Đà Nẵng những ngày qua, tình hình trật tự giao thông diễn ra an toàn, người tham gia giao thông nghiêm chỉnh chấp hành luật giao thông đường bộ.